Phó Thủ tướng Ukraine Irina Vereshchuk ngày 9 tháng 4 cho biết 12 binh sĩ Ukraine và 14 dân thường đã trở về nhà.
Sau một cuộc trao đổi tù binh với Nga. Đây là cuộc trao đổi tù binh thứ ba kể từ khi Nga thực hiện chiến dịch quân sự.
Đặc biệt tại Ukraine vào ngày 24 tháng 2 vừa qua.
Cuộc đàm phán trực tiếp gần đây nhất giữa Nga và Ukraine diễn ra vào ngày 29 tháng 3 vừa qua tại Istanbul của Thổ Nhĩ Kỳ.
Sau khoảng 4 giờ đàm phán, đoàn đàm phán của Nga đã trở về Moscow tối cùng ngày, mang theo đề xuất bằng văn bản của Ukraine.
Về một thỏa thuận hòa bình giữa hai bên. Kết quả này được đánh giá là bước tiến đáng kể trong tiến trình đàm phán khó khăn.
Nhằm chấm dứt cuộc xung đột đã kéo dài hơn một tháng tại Ukraine.